Số vàng của nạn nhân Diệu đem bán được 4,2 triệu đồng.
Hết tiền, Diệu đón xe đi Vũng Tàu và Lâm Đồng làm thuê.
Đây đâu.
Bên cuối rồi.
Bến cuối là ở đâu?
Cho tôi xuống.
Bác Tài dừng xe nhá.
Bác Tài đi bác ơi.
Dạ, thú thật với ông bà chủ là.
Tôi cũng có người mách.
Ở đây là ông bà chủ tốt tính và đang thiếu người làm ạ.
Công việc cũng chỉ có vậy thôi mà.
Mà anh đến đây cứ tập nhiều và sẽ quen công việc.
Lúc đầu anh cứ theo hai vợ chồng chúng tôi.
Vợ chồng tôi làm gì thì anh cứ làm theo như thế là được.
Dạ, thưa ông bà chủ ạ.
Ông bà chủ gì tụi tôi.
Nông dân không à?
Anh gọi thế khó nghe lắm.
Công việc của anh hàng ngày là?
Rồi bón phân.
Quét dọn vườn tược.
Lúc nào xong thì về nấu cơm.
Đấy, công việc của anh chỉ có như thế thôi.
anh có đồng ý không
Anh được không?
Anh vừa nói gì ạ?
Ôi giời ơi.
Vợ chồng tôi nói thế mà từ nãy giờ anh không nghe gì à?
Dạ xin lỗi ông bà chủ ạ.
Bà chủ có nói gì ạ?
Ông chủ vừa nói gì?
Chúng tôi nói từ lúc nãy mà anh không nghe à?
Vợ chồng tôi sẽ đồng ý nhận.
Tại Lâm Đồng.
Diệu lấy tên giả là Nguyễn Ngọc Hiếu.
Ngụ tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Cùng lý lịch trích ngang.
Nhà nghèo không đất canh tác.
Cha mẹ mất.
Vợ theo tình nhân.
Nên buồn đời bỏ xứ.
Nghe hoàn cảnh của Diệu nói quá đáng thương.
Vợ chồng một chủ vườn cà phê ở huyện Lâm Hà.
Đã nhận Diệu vào làm công.
Và lo chỗ ăn ở cho hắn. Đây thì tôi cũng chả quen biết ai cả.
Anh yên tâm.
Ăn thì anh ăn cùng vợ chồng chúng tôi.
Ở thì có cái láng ngoài vườn.
Anh ở tạm đấy một thời gian.
Ngày mai anh bắt đầu đi làm nhá. Dạ ngày mai ạ. Dạ cảm ơn ông bà chủ.
Ngày mai anh làm.
Giờ đi làm rồi đấy, đi thôi. Vâng. Anh làm đã quen công việc.
Hả? Im mồm. Hiền ơi, em có nhà không?
Đưa tay đây. Im mồm.
Tuy nhiên, với bản tính.
Lưu manh khó đổi, trong một lần làm việc, Diệu đã nảy sinh ý.
anh làm đã quen công việc ở đây chưa